Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại Hà Nội, Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội phối hợp với đoàn khối các cơ quan thành phố Hà Nội.
Cũng đã tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại tượng đài Cảm Tử, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực của tuổi trẻ thủ đô, góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ hôm nay.
Nâng cao hiểu biết về truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa tốt đẹp của dân tộc.
Và giá trị của nền độc lập tự do hôm nay, từ đó tăng thêm sức mạnh để thế hệ trẻ hôm nay tiếp tục phấn đấu học tập.
Lao động rèn luyện, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã tiến hành dâng hương, hoa tại tượng đài Cảm Tử.
Trao tặng 30 xuất quà cho các gia đình thương binh, liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Mỗi xuất quà trị giá 1 triệu đồng.